Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, Bộ Công Thương đã có phản hồi về đề xuất bỏ quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Thị trường trong đợt nắng nóng hiện nay luôn chứng kiến mức giá tăng cao của các loại hoa quả.
Mức phí rút tiền tại các cây ATM của nhiều ngân hàng hiện nay ra sao?
Và giá điện thoại Huawei tại thị trường Việt Nam có giảm sâu sau động thái ngừng cấp phép của Google.
Câu trả lời sẽ có trong nhịp sống kinh tế hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, trong nhịp sống kinh tế số trước, chúng tôi đã đề cập đến đề xuất xem xét bỏ quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Của Hiệp hội Xăng dầu Việt Nam.
Bộ Công Thương cho biết xăng dầu thuộc danh mục ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện.
Do vậy, về nguyên tắc, giá bán xăng dầu trong nước phải được thực hiện theo cơ chế thị trường.
Có sự điều tiết, quản lý của nhà nước.
Bộ Công Thương đánh giá nếu bỏ quỹ bình ổn xăng dầu.
thì nhà nước sẽ không còn công cụ điều tiết giá xăng dầu trong nước.
góp phần ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, cũng như bảo vệ lợi ích của người tiêu dùng.
Bộ Công Thương sẽ tạo điều kiện để các doanh nghiệp tham gia thị trường xăng dầu cạnh tranh hơn.
Thời tiết nắng nóng kéo dài khiến nhiều loại hoa quả tăng giá mạnh.
Lý giải nguyên nhân, nhiều tiểu thương cho biết.
Thời tiết nắng nóng khiến rau quả nhanh bị héo úa nên người nông dân giảm thời gian thu hoạch.
Người bán hàng cũng chỉ bán buổi sáng trước lúc nắng gắt.
Mặt khác, năm nay nguồn hàng khan hiếm, nhiều sản lượng trái cây giảm 50% so với mọi năm nên giá khó giảm.
Nhiều loại hoa quả tăng giá mạnh như dưa hấu tăng khoảng 2 đến 5 đồng một kg.
Lên 14 đến 25 đồng một kg so với 2 tuần trước.
Dưa lê tăng 5 đồng một kg lên 25 đồng một kg.
Dứa tăng thêm 3 đến 5 đồng lên 13 đến 25 đồng một quả.
Vải cũng là mặt hàng tăng khá mạnh so với cùng kỳ.
Giá tăng gấp từ 2 đến 3 lần so với năm ngoái.
Nhưng sản lượng lại giảm 50% so với cùng kỳ.
Trong khi các ngân hàng đẩy mạnh việc phát hành thẻ thanh toán tín dụng.
Rất ít trong số này miễn phí các giao dịch rút tiền, chuyển khoản cho khách hàng.
Với tốc độ gia tăng rất nhanh của thị trường.
Mỗi đồng chi phí khách hàng trả cho các giao dịch thẻ.
Đang đóng góp lớn vào nguồn thu chung của ngân hàng.
Mức phí rút tiền ATM nội mạng tại các ngân hàng đang phổ biến.
Ở mức 1.100 đồng một giao dịch nội mạng đã bao gồm thuế VAT.
Và 3.300 đồng một giao dịch khác ngân hàng.
Nguyên nhân là do nhiều ngân hàng hiện nay không chú trọng đầu tư hệ thống ATM.
Máy POS nhưng lại đẩy mạnh việc phát hành thẻ cho khách hàng.
Hiện tại duy nhất TP Bank miễn phí cho khách hàng rút tiền.
Với cả các giao dịch ngoài hệ thống ATM ngân hàng.
Thưa quý vị và các bạn, kem chống nắng là sản phẩm không thể thiếu.
Trong mùa hè nắng nóng oi bức.
Tuy nhiên, do có quá nhiều sản phẩm được bày bán ngoài thị trường.
Khiến người tiêu dùng khó khăn trong việc lựa chọn sản phẩm tốt, chất lượng.
Không ít cửa hàng nhỏ lẻ website.
Bán những sản phẩm kem chống nắng kém chất lượng.
Nhưng lại nhái mác nổi tiếng với giá rẻ.
Giao động từ 70 đến 100 nghìn đồng một lọ, được nhiều người mua.
Người tiêu dùng cần lưu ý lựa chọn loại kem có chỉ số SPF càng cao.
thì bảo vệ ra khỏi tia UV càng cao.
Những số liệu trên thị trường cho thấy.
Đồng nhân dân tệ đang trong đà mất giá mạnh so với đồng đô la Mỹ.
Với độ mở kinh tế khá lớn và là đối tác thương mại lớn với Trung Quốc.
Tiền đồng Việt Nam chịu nhiều sức ép trước động thái này.
Việc Trung Quốc phá giá nhân dân tệ tác động không nhỏ đến Việt.
Đặc biệt là tiền Việt.
Theo hãng thông tin Bloomberg.
Riêng từ đầu tháng 5 đến nay.
Nhân dân tệ đã giảm khoảng 3.
Trở thành đồng tiền giảm giá mạnh nhất ở khu vực châu Á.
Ngân hàng Nhà nước thừa nhận sức ép lên tỷ giá đến từ nhiều phía.
Nhưng thanh khoản thị trường vẫn được bảo đảm.
Các nhu cầu ngoại tệ hợp pháp được đáp ứng đầy đủ, kịp thời.
Sáng ngày 21 tháng 5 theo giờ Việt Nam.
Bộ Thương mại Mỹ ký giấy phép tạm thời cho phép Huawei.
Tiếp tục sử dụng phần mềm thiết bị của Mỹ cho đến ngày 19 tháng 8.
Việc Google cũng ngừng cấp phép Android đối với Huawei.
Khiến nhiều người dùng tại Việt Nam lo lắng.
Khi chiếc smartphone Huawei có nguy cơ bị hạn chế nhiều tính năng sử dụng.
Mức giá bán điện thoại này đang có xu hướng giảm.
Một số người dùng đã bắt đầu đăng bán điện thoại Huawei của họ.
Do lo ngại không được hỗ trợ trong tương lai.
Trên các trang trao đổi hàng hóa điện tử qua sử dụng.
Lượng smartphone Huawei được người dùng giao bán tăng hơn ngày thường.
Nhiều tin bị một số người vào trả giá thấp.
Thậm chí có tin không có người vào hỏi mua.
Các hệ thống bán hàng liên tục.
Nhận được thắc mắc về điện thoại Huawei.
Doanh số bán hàng giảm.